Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ Bảy ngày 12 tháng 11.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái vừa ký công điện số 1085 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc quản lý, điều hành mặt hàng xăng dầu.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng các cơ quan liên quan nghiêm túc, khẩn trương.
Thực hiện các văn bản chỉ đạo của Thủ tướng, của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó tập trung các nhiệm vụ, giải pháp sau đây.
Bộ trưởng Bộ Công Thương chỉ đạo ngay các thương nhân, đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Cung cấp đầy đủ xăng dầu cho thị trường trong nước, bảo đảm tuyệt đối không để thiếu hụt.
Đứt gãy nguồn cung xăng dầu trong mọi tình huống, đáp ứng nhu cầu của nền kinh tế.
Và tiêu dùng của xã hội, tăng cường kiểm tra, giám sát việc bảo đảm nguồn cung xăng dầu.
Tối thiểu của các thương nhân theo đúng quy định, triển khai quyết liệt các giải pháp.
Theo thẩm quyền để khắc phục tình trạng thiếu hụt xăng dầu cục bộ ngay từ ngày 12 tháng 11 năm 2022.
Bộ trưởng các bộ Công thương, Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Nghiên cứu xử lý những khó khăn, vướng mắc trong công tác quản lý xăng dầu dự trữ quốc gia.
Hoàn thiện phương án nâng mức dự trữ quốc gia xăng dầu theo chỉ đạo của lãnh đạo chính phủ.
Và quy định của Luật Dự trữ Quốc gia và các văn bản hướng dẫn liên quan.
Bộ trưởng các bộ Công thương, Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và thủ trưởng các cơ quan chức năng liên quan theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, kịp thời ngăn chặn, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với hành vi đầu cơ găm hàng, buôn lậu xăng dầu qua biên giới và các hành vi vi phạm khác trong kinh doanh xăng dầu.
Đồng thời tạo điều kiện để doanh nghiệp duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh.
Bảo đảm nguồn cung xăng dầu và an ninh năng lượng quốc gia.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ban hành kết quả, kết luận điều tra vụ án.
Trong đó xác định bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty AIC.
Đã hối lộ Đinh Quốc Thái, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai.
Và Trần Đình Thành, cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai, tổng số tiền hơn 28 tỷ đồng.
Đây là diễn biến mới trong quá trình mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị liên quan.
Dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai phê duyệt với tổng mức đầu tư 1.904 tỷ đồng.
Trong quá trình lập hồ sơ điều chỉnh dự án, hồ sơ đấu thầu 12 gói thầu mua sắm trang thiết bị y tế thuộc dự án trong giai đoạn từ năm 2013 đến năm 2015.
Các cán bộ thuộc chủ đầu tư công ty AIC, đơn vị tư vấn lập dự án, lập hồ sơ mời thầu, chấm thầu, đơn vị thẩm định giá đã thông đồng nâng khống giá trị trang thiết bị trong điều chỉnh tổng mức đầu tư và giá gói thầu, thông thầu gian lận trong đấu thầu, vi phạm nghiêm trọng luật đấu thầu để công ty AIC trúng thầu 12 gói thầu với tổng giá trị là 476,87.

Và 7 bị can khác trong vụ án đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an hoặc cơ quan công an nơi gần nhất đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước.
Thời gian qua, tội phạm sử dụng công nghệ cao lừa đảo, chiếm đoạt tài sản đang diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi, mới và tinh vi, có chiều hướng gia tăng vào thời điểm cuối năm.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Bắc Kạn đã chủ động triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền, cảnh báo người dân về hoạt động của tội phạm này trên địa bàn.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tám vụ sử dụng công nghệ cao nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, khởi tố 3 vụ, 3 bị can.
Đây là kết quả trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao năm 2022 của Công an tỉnh Bắc Kạn.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, lực lượng công an Bắc Kạn đã tập trung điều tra làm rõ nhiều vụ án lợi dụng không gian mạng để lừa đảo.
Đồng thời triển khai đồng bộ nhiều biện pháp tuyên truyền sâu rộng đến quần chúng nhân dân cư trú trên địa bàn.
Những buổi tuyên truyền phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật trên không gian mạng như thế này liên tục được đẩy mạnh triển khai.
Người dân được thông tin về tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật trên không gian mạng trong thời gian qua.
Giới thiệu về sổ tay phòng chống tội phạm trên không gian mạng và bản cam kết chấp hành luật an ninh mạng.
Từ cái buổi này thì chúng ta nhân rộng là tuyên truyền đến tất cả bà con biết được các thủ đoạn lừa đảo trên không gian mạng.
Và cũng qua cái hội nghị này, cái buổi phát động này thì bà con nắm được các cái về cái luật về an ninh mạng để bà con biết phòng tránh.
Cùng với hoạt động tuyên truyền tại các điểm cố định, công an các xã, phường, thị trấn cũng.
Đã soạn thảo nội dung tờ rơi cảnh báo thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản sử dụng công nghệ cao để phát tận tay người dân.
Các nội dung cụ thể đã nêu rõ thủ đoạn, phương thức hoạt động của tội phạm.
Công an các cấp cũng thông báo công khai số điện thoại liên hệ của cơ quan công an.
Để người dân kịp thời thông báo khi nghi vấn bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xác định loại tội phạm này để sử dụng rất nhiều trang thiết bị hiện đại, kịch bản thì tinh vi và xảo quyệt.
Chúng tôi đã chủ động là.
Lấy công tác phòng ngừa là công tác chính và chúng tôi đã tổ chức rất là nhiều buổi tuyên truyền.
Cũng như là bổ sung các kiến thức về tội phạm sử dụng công nghệ cao để vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Cùng với công tác đấu tranh của lực lượng công an, công tác tuyên truyền của các cấp và chính quyền địa phương.
Thì sự cảnh giác và nêu cao tinh thần tố giác của quần chúng nhân dân.
Đóng vai trò quan trọng trong việc phòng ngừa loại tội phạm này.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
Ngân hàng Nhà nước vừa phát đi thông tin Bộ Tài chính Mỹ đã đưa Việt Nam ra khỏi danh sách giám sát về thao túng tiền tệ.
Báo cáo của Bộ Tài chính Mỹ tháng 11 tiếp tục xem xét khả năng thao túng tiền tệ của các đối tác thương mại chính.
Dựa trên cơ sở ba tiêu chí về thặng dư thương mại song phương với Mỹ.
Thặng dư cán cân vãng lai, can thiệp thị trường ngoại tệ một chiều kéo dài.
Liên tiếp trong hai kỳ báo cáo, Việt Nam chỉ vượt ngưỡng một chỉ tiêu về thặng dư thương mại hàng hóa và dịch vụ với Mỹ.
Thặng dư thương mại của Việt Nam với Mỹ đạt mức 105 tỷ đô la Mỹ, vượt ngưỡng 15 tỷ đô la Mỹ.
Do đó đã được Bộ Tài chính Mỹ đưa ra khỏi danh sách giám sát.
Mười tháng đầu năm 2022, xuất khẩu nông nghiệp tiếp tục thể hiện vai trò trụ đỡ quan trọng.
Của nền kinh tế.
Trong nhiều biến động của thị trường hàng hóa, khó khăn về vận chuyển, chi phí sản xuất tăng cao do giá xăng dầu tăng.
Nhưng tổng kim ngạch xuất nhập khẩu nông lâm thủy sản 10 tháng năm 2022 vẫn đạt hơn 80 tỷ usd.
Trong đó xuất khẩu ước đạt 45 tỷ đô la Mỹ.
Đáng nói là xuất siêu toàn ngành nông nghiệp cao bất ngờ với trên 7 tỷ đô la Mỹ, tăng gấp 2 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Về tổng thể, đến hết năm 2022, kim ngạch xuất khẩu toàn ngành nông nghiệp hoàn toàn có thể đạt.
Mốc 55 tỷ đô la Mỹ như kỳ vọng.
Hiện các hãng hàng không nội địa đã mở bán vé máy bay Tết.
Nhu cầu đi lại Tết năm nay được các hãng hàng không đánh giá là sẽ rất sôi động.
Lượng vé bán ra của các hãng hàng không những ngày gần đây đang tăng nhanh.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân vào dịp Tết Quý Mão hai nghìn hai mươi bốn.
Hai mươi ba, các hãng hàng không đã xây dựng kế hoạch khai thác lên đến hơn 33.000 chuyến.
Trung bình một ngày sẽ có hơn 1.000 chuyến bay.
Số ghế cung ứng lên tới gần 2 triệu.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh kinh tế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước thi hành quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Hoàng Văn Phi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên sản xuất thương mại Phượng Phi, chú phường Phước Bình, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Về tội buôn lậu.
Từ ngày 26 tháng 6 năm 2020.
Đến ngày năm tháng 9 năm 2020, Hoàng Văn Phi sử dụng tư cách pháp nhân công ty.
Để nhập khẩu hơn 1 tấn hạt điều khô nguyên vỏ có xuất xứ từ các nước châu Phi.
Với tổng trị giá hàng hóa là hơn 25,4 tỷ đồng.
Khi được tri cục quản hải quan Trân Thành cho thông quan.
Hoàng Văn Phi đã vận chuyển toàn bộ số hàng về kho của công ty để bảo quản.
Trong quá trình sản xuất, xuất khẩu từ tháng 6 năm 2020 đến tháng 11 năm hai nghìn hai mươi.
Phi đã sản xuất chế biến.
Tấn hạt điều, được 53 tấn điều nhân xuất khẩu sang Hoa Kỳ và Trung Quốc.
Số hạt điều còn lại hơn 834 tấn, trị giá hơn 19 tỷ đồng.
Phi đã tự ý tiêu thụ bằng cách bán cho một số khách hàng trong và ngoài tỉnh Bình Phước.
Mà không khai báo với cơ quan hải quan theo quy định.
Hành vi của Hoàng Văn Phi đã phạm vào tội buôn lậu.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang vừa phối hợp cùng lực lượng chức năng.
Phát hiện bắt giữ một xe ô tô khách vận chuyển trên 1,5 tấn vải.
Quần áo nhãn mắc nước ngoài, nghi vấn hàng hóa nhập lậu.
Qua công tác theo dõi nắm địa bàn, chiều ngày 11 tháng 11.
Tại khu vực ấp 4 xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phối hợp công an thị xã Tân Châu.
Và đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Sương phát hiện xe ô tô khách do Nguyễn Sĩ Tiến.
Chú tỉnh Bắc Ninh điều khiển có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong xe chở 50 cây vải.
Trọng lượng trên 1.330 kg có tem nhãn nước ngoài và 239 kg vải vụn.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Kèm theo chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác bàn giao vụ việc cho công an thị xã Tân Châu.
Lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng tăng vật để tiếp tục điều tra, xử lý.
Thưa quý vị, thời điểm gần đến Tết Nguyên đán.
Tình trạng buôn lậu pháo nổ trên tuyến biên giới.
Và nội địa ở khu vực Bắc Trung Bộ ngày càng trở nên nóng bỏng, phức tạp.
Vì lợi nhuận, các đối tượng đã bất chấp mọi thủ đoạn để đưa hàng về nội địa tiêu thụ.
Điều này cho thấy mối nguy hiểm đe dọa đến tính mạng và tài sản của cộng đồng.
Nếu không được ngăn chặn.
Cần có biện pháp xử lý nghiêm từ hành vi vận chuyển, buôn bán pháo như hiện nay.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
Liên tiếp trong vòng chưa đầy một tuần từ ngày 26 đến ngày 31 tháng 10.
Tại khu vực biên giới Quảng Trị, Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đã bắt 3 vụ buôn bán vận chuyển pháo lậu với số lượng hơn 300 cân pháo. Tôi chở hàng về Việt Nam rồi tới cổng chào Làng Vây rồi tôi bỏ hàng đó rồi tôi hết việc có người đến nhận, tôi không biết người đó là ai hết. Lực lượng.

Còn đối với tỉnh Hà Tĩnh, mới đây nhất lực lượng công an đã bắt giữ 8 tạ pháo nổ.
Các đối tượng khai nhận toàn bộ số pháo trên được mua từ Lào với số tiền trên 240 triệu đồng. Chúng tôi đã tiến hành phối hợp với các lực lượng liên quan tuyên truyền vận động gia đình.
Thì đầu tiên là đã có cái phối hợp giao nộp và sau đó thì chúng tôi tiến hành các biện pháp khám xét. Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Trị, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Và bắt giữ hơn 1.100 vụ, hơn 1.400 đối tượng và hơn 8 tấn pháo các loại. Chúng tôi đang xây dựng kế hoạch mở đợt cao điểm tấn công tất cả các loại tội phạm trên khu vực biên giới của tỉnh, điều động lực lượng, phương tiện, tăng cường cho các đơn vị trọng.
và bắt giữ hơn một một trăm linh vụ hơn một bốn trăm linh đối tượng và hơn tám tạ pháo các loại
từ đầu năm đến nay trên địa bàn các tỉnh hà tĩnh và quảng trị lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ tám tạ pháo nổ
từ đầu năm đến nay trên địa bàn các tỉnh hà tĩnh và quảng trị lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ tám tạ pháo các loại